Trong khi đó thì liên quan tới vụ việc cháy nhiều tàu cano du lịch trên bến Cửa Đại Hội An vào sáng sớm ngày hôm nay.
Công an tỉnh Quảng Nam xác định vụ cháy tàu ở bến Cửa Đại đã làm 5 cano và 3 tàu gỗ bị cháy rụi hoàn toàn.
Có một tàu gỗ bị cháy xém. Nguyên nhân của vụ cháy ban đầu được cho là sự cố chập điện từ một tàu cá của ngư dân.
Cụ thể theo điều tra, vụ cháy xảy ra vào lúc 3 giờ 20 phút ngày mười tháng 10, ngọn lửa xuất phát từ một tàu gỗ.
Sau đó cháy lan ra các tàu gỗ và cano neo đậu tại bến Cửa Đại. Vụ cháy gây thiệt hại nặng nề.
Trong đó 8 chiếc đã bị cháy hoàn toàn, ước tính thiệt hại hơn 20 tỷ đồng. Rất may trong vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm phương tiện để làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.